Thông tin từ phía Ngân hàng Nhà nước, chiều qua ngày 16 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước liên tục có các văn bản gửi các bộ, ngành, ngân hàng, doanh nghiệp kinh doanh vàng thực hiện các giải pháp quản lý thị trường vàng, trong đó nhấn mạnh phải có hóa đơn điện tử trong các giao dịch vàng.
Trong văn bản gửi các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp được cấp giấy kinh doanh mua bán vàng miếng, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị phải chấp hành nghiêm các quy định về quản lý hoạt động kinh doanh vàng.
Tại Nghị định số 24 của Chính phủ về quản lý hoạt động kinh doanh vàng, các thông tư hướng dẫn Nghị định 24, các quy định pháp luật liên quan và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để bảo đảm thị trường vàng hoạt động an toàn, hiệu quả, đúng quy định pháp luật, không xảy ra tình trạng trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá.
Đặc biệt cần thực hiện đúng chế độ hóa đơn, chứng từ theo quy định của Bộ Tài chính, áp dụng hóa đơn điện tử trong việc thực hiện các giao dịch mua bán vàng.
Để nâng cao tính công khai minh bạch trong hoạt động mua bán vàng, đặc biệt là mua bán vàng miếng.
Trong thời gian tới, ngành thuế sẽ tiếp tục rà soát các doanh nghiệp cá nhân đang kinh doanh lĩnh vực vàng, bạc, đá quý để đưa vào diện sử dụng hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Qua đó góp phần hỗ trợ người dân doanh nghiệp nâng cao hiệu quả quản lý, chống thất thu thuế, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Cũng liên quan đến vấn đề quản lý vàng, Ngân hàng Nhà nước cũng đã có văn bản gửi Bộ Công an, Bộ Tài chính đề nghị phối hợp cùng Ngân hàng Nhà nước tổ chức hoạt động đấu thầu vàng miếng để bảo đảm hoạt động đấu thầu được an toàn, hiệu quả.
Tại văn bản 3103, Ngân hàng Nhà nước gửi Bộ Công an đề nghị phối hợp cùng Ngân hàng Nhà nước tổ chức hoạt động đấu thầu vàng miếng SJC để bảo đảm hoạt động đấu thầu được an toàn, hiệu quả.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước cũng có văn bản đề nghị Bộ Tài chính tiếp tục cung cấp thông tin về các sự vụ, sự việc buôn lậu, vận chuyển trái phép vàng qua biên giới để Ngân hàng Nhà nước kịp thời nắm bắt thông tin thị trường nhằm đưa ra phương án quản lý thị trường vàng hiệu quả, hỗ trợ Ngân hàng Nhà nước trong việc thực hiện thủ tục thông quan lượng vàng nhập khẩu, phục vụ công tác đấu thầu.
Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị Bộ Công Thương chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường công tác quản lý thị trường, kịp thời phát hiện các hành vi có dấu hiệu vi phạm và cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong quý 1 năm 2024, tỉnh Hà Nam đã thu hút được 17 dự án, trong đó có 8 dự án FDI và 9 dự án trong nước, với tổng vốn đăng ký đầu tư đạt xấp xỉ 56 triệu đô la Mỹ và trên 1.442 tỷ đồng.
Lũy kế đến nay, trên địa bàn tỉnh Hà Nam có 1.195 dự án đầu tư còn hiệu lực, trong đó 395 dự án FDI và 800 dự án trong nước với vốn đăng ký trên 6.010 triệu đô la Mỹ và 171.360 tỷ đồng.
Với mục tiêu phấn đấu trong năm 2024, tỉnh sẽ thu hút được 40 dự án đầu tư mới vào các khu công nghiệp, bao gồm 25 dự án FDI và 15 dự án trong nước với tổng vốn đăng ký mới và tăng thêm là 450 triệu đô la Mỹ và 2.500 tỷ đồng.
Hiện Hà Nam đang tiếp tục đổi mới phương thức xúc tiến và thu hút đầu tư, tích cực cải cách thủ tục hành chính, đẩy mạnh kết nối cung cầu lao động, nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao để tiếp tục đón các nhà đầu tư có nguồn vốn đầu tư lớn, hiệu quả kinh tế xã hội cao vào các khu công nghiệp trên địa bàn.